Vào mùng 4 tháng Giêng âm lịch hàng năm, nhân dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi lại tổ chức lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Nhằm tưởng nhớ công ơn của các bậc hùng binh Bắc Hải năm xưa có công trong việc cắm mốc.
Bảo vệ chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Tinh thần quả cảm một đi không trở lại của thế hệ Bắc Hải năm xưa được thế hệ trẻ huyện đảo Lý Sơn năm nay hết sức tự hào.
Cũng như sẵn sàng đi theo tiếng gọi của Tổ quốc khi được hiệu triệu.
Cứ vào Tết âm lịch, những di tích tưởng nhớ hải đội Hoàng Sa, bao gồm di tích nhà tưởng niệm hải đội Hoàng Sa Quản Bắc Hải.
Âm Linh Tự và mộ lính Hoàng Sa trên đảo Lý Sơn lại thu hút nhân dân, khách du lịch và học sinh học tập trải nghiệm lịch sử của huyện đảo.
Lịch sử về hải đội Hoàng Sa quản Bắc Hải cũng là nguồn gốc của lễ khao lễ thế và đua thuyền truyền thống trên đảo Lý Sơn.
Ở đây có câu thơ.
Đó là Lý Sơn à, thoáng hơi có lẽ khô lè, thoáng hơi có lẽ khô lè, người đi thì có nhưng không trở về.
Nghĩa là cất đạo này đi thì sẽ không có ngày trở về.
Nên trước khi đội này đi đó là sẽ có cái gọi là cúng trước cho mình, là biết là sẽ không bao giờ trở về nên cúng trước.
Thì thường thường ở thôn Hội Cháu thì có lễ khô lè và có đua thuyền.
Căn cứ vào những nguồn tư liệu hiện tồn cho biết, đội Hoàng Sa đã hoạt động liên tục trong suốt nhiều thế kỷ.
Từ thế kỷ 17.
Đến đầu thế kỷ 19, đội Hoàng Sa sau này còn được bổ sung chức năng kiêm quản Bắc Hải, Trường Sa.
Và đến thời nhà Nguyễn, còn có những đội thủy quân tập kết đến vùng cửa biển Sa Kỳ và Lý Sơn để cùng đi Hoàng Sa, Trường Sa, đo đạc thủy trình, canh giữ vùng biển đảo, dựng bia cắm mốc chủ quyền lãnh hải quốc gia.
Dạ, con là thế hệ sau thì đến đây thông quan di tích này thì con thấy rất là tự hào vì có thế hệ trước của con.
Nó đi ra ngoài kia mà dũng cảm để đi ra một đi không trở lại và dưới đó giữ gìn biển đảo của đất nước.
Những cái chiến công lịch sử của anh hùng ta những thoáng năm mà rất là khó khăn khi mà đi ra biển đổ để giữ gìn độc lập cho Tổ quốc.
Thì là một đứa con đổ của Đảo Lý Sơn á, thì đầu tiên là niềm hạnh phúc, rất là hạnh phúc, rất là tự hào khi mình được sống trên mảnh đất này, một mảnh đất rất là thiêng liêng.
Thì cháu rất là tự hào về lịch sử của cha ông mình. Thì nếu như cháu đặt vào hoàn cảnh đó thì cháu sẵn sàng vì mình sống.
Mình sống trên Tổ quốc này là mình phải yêu thương quê hương đất nước, mình phải biết hy sinh vì Tổ quốc.
Nên mà một khi Tổ quốc đã gọi thì mình phải đứng lên và sẵn sàng làm theo mệnh lệnh của Tổ quốc.
Những hùng binh Hoàng Sa vì Tổ quốc mà không tiếc máu xương, dũng cảm xông pha nơi hải đảo dù biết trước phải trải qua muôn vàn hiểm nguy gian khổ, luôn cận kề cái chết.
Lịch sử của hải đội Hoàng Sa là khúc sử thi hùng tráng mà nhân dân Lý Sơn đã và đang giáo dục.
Cho thế hệ trẻ, từ đó ra sức xây dựng quê hương, tiếp tục gìn giữ chủ quyền biển đảo Việt Nam.